Nếu như Bộ Y tế đang bổ sung nhân lực giúp Hà Nội kiên cường chống dịch, thì mới đây, sau thời gian dài quá tải và áp lực y tế đè nặng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tự tin kiểm soát được dịch bệnh.
Ngay lúc này, Thành phố Hồ Chí Minh sắp xếp lại các bệnh viện dã chiến, giúp nhân viên y tế phục hồi sức khỏe.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản về việc sắp xếp lại hoạt động của các bệnh viện dã chiến thu dung điều trị covid mười chín trong giai đoạn nghỉ Tết Nguyên đán.
Điều này tạo điều kiện cho nhân viên y tế tham gia chống dịch có thời gian phục hồi sức khỏe.
Khi số ca mắc mới và số ca tử vong đang tiếp tục giảm, nhân viên đang công tác tại các bệnh viện giã chiến được tạm thời trở về đơn vị.
Như vậy, bốn bệnh viện giã chiến số 3, số 5, số 10 và Củ Chi sẽ ngưng hoạt động từ ngày 19 tháng 1.
Khi bệnh viện giã chiến ngừng hoạt động, người bệnh đang được điều trị tại những nơi này được xuất viện nếu đủ điều kiện.
Người cần tiếp tục điều trị sẽ chuyển đến các bệnh viện covid mười chín khác trên địa bàn.
Với các bệnh viện giả chiến vẫn duy trì hoạt động trong dịp Tết Nguyên đáng.
Sở Y tế đề nghị giám đốc các bệnh viện căn cứ tình hình người bệnh thực tế, xây dựng kế hoạch phân công nhân viên y tế.
Luân phiên đến công tác tại bệnh viện từ nay đến ngày 15 tháng 2.
Trước nguy cơ của biến thể Omicron, ngành y tế tp hcm luôn trong trạng thái.
Sẵn sàng ứng phó khi tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các bệnh viện phải luôn sẵn sàng lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch trong 24 giờ khi có chỉ đạo kích hoạt lại.
Trước đó, ngày 14 tháng 1, tp hcm cũng ghi nhận một cụ bà 82 tuổi là Việt kiều Mỹ.
Nhập cảnh về Việt Nam mắc biến thể Omicron.
Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng khó thở kèm nhiều bệnh lý nền như đái tháo đường.
Thiếu máu cơ tim cục bộ, ung thư máu giai đoạn cuối.
Bà cụ nhập viện trong tình trạng mệt nhiều, tiếp xúc chậm, tiêu tiểu không tự chủ.
Da niêm nhợt, phù hai chân dưới.
Người nhà của bà cho hay cụ đã tiêm hai mũi vaccine Moderna, mũi hai cách đây 2 tháng.
Đây là bệnh nhân nhiễm Omicron đầu tiên của tp hcm có triệu chứng nặng do có nhiều bệnh nền.
Hai ca trước đó không triệu chứng hoặc rất nhẹ.
Bên cạnh đó, để hỗ trợ chăm sóc F tại nhà, hơn 261 sinh viên Y5 và.
6 trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, vừa xuất quân thực tập cộng đồng.
Tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn tp hcm.
Đây được xem là môi trường tạo ra kinh nghiệm quý báu cho sinh viên y khoa năm cuối.
Chuẩn bị tốt nghiệp ra trường, đồng thời góp sức cùng thành phố chống dịch COVID-19.